Ác tính. Vì vậy, để an toàn trong khi sử dụng, chị em cần tham khảo ý kiến của bác sĩ để lựa chọn phương pháp tránh thai phù hợp nhất. Trung tâm Sản phụ khoa Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ bác sĩ sản phụ khoa giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm, cùng sự hỗ trợ của hệ thống máy móc tối tân, kỹ thuật hiện đại, sẽ tư vấn các cặp vợ chồng biện pháp tránh mang thai ngoài ý muốn phù hợp và hiệu quả. Bên cạnh đó, bác sĩ cũng sẽ tư vấn và hướng dẫn các cặp vợ chồng làm thế nào để có kế hoạch mang thai và sinh con an toàn, khỏe mạnh trong tương lai. Những nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.